Tại đền thờ Bác Hồ ở xã An Thạnh Đông, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 127 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hàng ngàn người dân huyện Cù Lao Dung và khắp nơi trong tỉnh Sóc Trăng đã đến đền thờ thắp hương viếng Bác.
Từ sáng sớm, người dân trong 8 xã thị trấn của huyện Cù Lao Dung và khắp nơi trong tỉnh đã đổ về đền thờ Bác Hồ thuộc xã An Thạnh Đông, huyện Cù Lao Dung để dự lễ kỷ niệm 127 năm ngày sinh của Bác.
Đền thờ Bác Hồ được người dân Cù Lao Dung lập từ năm 1970 ngay trong lòng địch để tỏ lòng kính yêu đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị cha già kính yêu của dân tộc, lãnh tụ tài ba của dân tộc Việt Nam.
Với truyền thống cách mạng anh hùng, dù mất mát hy sinh, người dân Cù Lao Dung vẫn quyết tâm giữ gìn đền thờ Bác đến tận bây giờ.
Bác mất thì năm 70 là nhân dân dựng lên cái đền thờ Bác Hồ như chúng ta.
Đứng đây chúng ta đã thấy từ năm 70 cho đến năm.
75 là cái năm đó là kháng chiến là ác liệt. Đó, thành ra một mất một còn, thành ra địch nó càn quét ghê gớm lắm.
Ngày hôm nay là địch mà nó càn quét, nó phá xong là sáng ngày hôm sau là có lại cái đền thờ mới.
Mà thậm chí là địch là nó đánh đập mà nhân dân mà có thể là giăng tay ra chịu đựng, chứ còn không bao giờ để cho nó phá hoại cái đền thờ Bác.
Mẹ Việt Nam anh hùng Châu Thị Que có chồng và con hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ ngay trên mảnh đất Cù Lao Dung này.
Bản thân mẹ Que cũng trực tiếp tham gia đấu tranh cách mạng. Gia đình thì chồng con.

mẹ việt nam anh hùng châu thị quê có chồng và con hy sinh trong kháng chiến chống mỹ ngay trên mảnh đất cù lao dung này